Lễ hội đền Gióng Sóc Sơn năm 2017 sẽ chính thức khai hội vào sáng mai mùng 6 tháng Giêng.
Tính đến thời điểm này, công tác tổ chức lễ hội đã sẵn sàng để bảo đảm cho một lễ hội an toàn, văn minh và lịch sự.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân ngay trước thời điểm diễn ra lễ khai mạc.
Việc tổ chức lễ hội đền Sóc nhằm thực hiện đầy đủ cam kết với UNESCO về bảo tồn và phát huy giá trị hội gióng tại đền Sóc.
Di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Lễ hội được diễn ra từ ngày mùng 6 đến ngày mùng 8 tháng Giêng hàng năm và thu hút hàng triệu lượt khách.
Điểm nhấn của lễ hội là hoạt động rước và cướp giỏ hoa tre.
Để bảo đảm cho lễ hội năm nay diễn ra an toàn, đặc biệt là hoạt động cướp lộc.
Ban tổ chức lễ hội đã có những chuẩn bị kỹ lưỡng.

Công an cùng với cả các lực lượng dân phòng và cùng với cả nhân dân địa phương sẽ là không cho phép du khách được trèo cây, trèo lên tường.
Bên cạnh việc bảo đảm an toàn cho lễ hội, ban tổ chức cũng chú ý đến công tác an ninh trật tự trong suốt thời gian diễn ra lễ hội.
Chính điều này đã được du khách tham quan ghi nhận một cách đầy tích cực.
Về tham dự hội cảm thấy rất là phấn khởi, mọi người cũng là vui vẻ, đón chào năm mới là cũng không có tranh giành nhau.
Đặc biệt là các cái quán bán hàng năm nay rất là mọi người cũng rất là hòa đồng và cũng không bị chặt chém.
Đặc biệt là cái vấn đề là an ninh, an ninh thì cũng ngay từ ban cổng.
Từ khi vào cổng là cũng được rất là nghiêm ngặt và có khi vào đến bên trong là cũng đặc biệt là khi vào các đền ấy thì cũng có các đồng chí là hướng dẫn viên ấy cũng chỉ cái hướng đi và mọi cái đều rất là tốt.
Về tất cả ban tổ chức của đền ấy là chị thấy cán bộ là rất chi là nhiệt tình, hướng dẫn đến từng nơi công đức này, rồi nơi của từng ban bệ của chùa là chị thấy rất chi là nhiệt tình với khách ạ.
Ban tổ chức cũng cho biết.
Năm nay, lễ khai hội sẽ được đẩy lên sớm hơn so với mọi năm gần một tiếng đồng hồ, tức là lễ khai hội sẽ bắt đầu từ 7 giờ 5 phút ngày mùng 6 tháng Giêng năm Đinh Dậu.